Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương khóa 12 sẽ khai mạc vào ngày mai.
Đây là sự kiện chính trị quan trọng, thu hút sự quan tâm của cán bộ, đảng viên và nhân dân cả nước.
Một trong những nội dung quan trọng sẽ được Trung ương tập trung thảo luận cho ý kiến.
Đó là đề án xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Nhân dịp này, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Có bài viết nhan đề 20 năm thực hiện chiến lược cán bộ và những bài học quý giá cho chúng ta.
Sau đây truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu một số nội dung cơ bản quan trọng trong bài viết này.
Mở đầu bài viết, đồng chí Phạm Minh Chính khẳng định, cách đây hơn 20 năm.
Nghị quyết Trung ương 3 khóa 8 về chiến lược cán bộ thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước được ban hành.
Đây là sự thể chế hóa đường lối cán bộ của Đảng nhằm tạo ra bước chuyển biến căn bản và toàn diện của đội ngũ cán bộ.
Mươi năm qua, chiến lược cán bộ đã hoàn thành sứ mệnh lịch sử của nó.
Tạo khung thể chế cho sự định hình và phát triển đội ngũ cán bộ của thời kỳ phát triển mới của đất nước.
Chiến lược cán bộ xác định rõ 5 quan điểm chỉ đạo việc xây dựng đội ngũ cán bộ và đổi mới công tác cán bộ.
Phải xuất phát từ yêu cầu nhiệm vụ của thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa hiện đại hóa.
Nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, văn minh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Công tác cán bộ được đổi mới có vai trò quyết định thực hiện thắng lợi mục tiêu đó.
Mặt khác, quá trình đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Là môi trường thực tiễn để rèn luyện, tuyển chọn và đào tạo cán bộ, nâng cao phẩm chất, kiến thức, năng lực của đội ngũ cán bộ.
Quán triệt quan điểm giai cấp công nhân của Đảng, phát huy truyền thống yêu nước và đoàn kết dân tộc.
Gắn việc xây dựng đội ngũ cán bộ với xây dựng tổ chức và đổi mới cơ chế, chính sách.
Thông qua hoạt động thực tiễn và phong trào cách mạng của nhân dân, nâng cao trình độ dân trí để tuyển chọn, giáo dục, rèn luyện, bồi dưỡng cán bộ.
Đảng thống nhất lãnh đạo công tác cán bộ và quản lý đội ngũ cán bộ theo nguyên tắc tập trung dân chủ.
Đồng thời phát huy trách nhiệm của các tổ chức thành viên hệ thống chính trị.
Có thể nói, các quan điểm nêu trên đã đặt việc xây dựng đội ngũ cán bộ và công tác cán bộ mang tính chiến lược dài hạn.
Được tiến hành bài bản, khoa học, hợp thành hệ quan điểm chỉ đạo toàn bộ quá trình xây dựng đội ngũ cán bộ và đổi mới công tác cán bộ trong 20 năm qua.
Nhờ có hệ quan điểm chỉ đạo đó mà công tác xây dựng đội ngũ cán bộ trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Đã đạt được những kết quả quan trọng, góp phần không nhỏ vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời gian qua.
Tạo nền tảng cho việc xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp có đủ phẩm chất, năng lực đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nhìn lại 20 năm qua, đồng chí Phạm Minh Chính khẳng định việc thực hiện chiến lược cán bộ đã đạt được những kết quả quan trọng.
Về thể chế hóa, cụ thể hóa nghị quyết, quán triệt các quan điểm, mục tiêu và nhiệm vụ, giải pháp nghị quyết Trung ương 3 khóa 8 đề ra.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư các khóa 8, 9, 10, 11, 12 đã ban hành 142 văn bản.
Trong đó có 7 nghị quyết chuyên đề, 7 chỉ thị, 18 kết luận, 52 quy định và quy chế, 17 thông báo, 41 hướng dẫn về công tác cán bộ.
Riêng từ đầu khóa 12 đến nay đã ban hành mới 26 văn bản để chấn chỉnh công tác cán bộ.
Về xây dựng đội ngũ cán bộ, sau 20 năm thực hiện chiến lược, đội ngũ cán bộ các cấp có bước trưởng thành, phát triển về nhiều mặt.
Chất lượng ngày càng được nâng lên.
Cơ cấu độ tuổi, giới tính, dân tộc, ngành nghề, lĩnh vực công tác có sự cân đối, hợp lý hơn.
Tỷ lệ cán bộ lãnh đạo quản lý dưới 40 tuổi công tác ở ban bộ ngành trung ương là 6,22%, ở cấp tỉnh là 6,41%, cấp huyện dưới 35 tuổi là 6,5.
Tỷ lệ cán bộ lãnh đạo nữ diện Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý công tác tại địa phương tăng hai lần trong ba nhiệm kỳ qua, từ 10% lên 20%.
Tỷ lệ cán bộ lãnh đạo nữ công tác ở các ban bộ ngành trung ương là 13.
Nguồn cán bộ lãnh đạo quản lý được quy hoạch ở các cấp khá dồi dào.
Trình độ các mặt của đội ngũ cán bộ được nâng lên đáng kể, số người có trình độ đại học và trên đại học chiếm 7,3% dân số cả nước, trong khi mục tiêu nghị quyết đề ra là 4%.
Việc thực hiện chiến lược cán bộ, nhất là sự kết hợp giữa các khâu của công tác cán bộ, nên việc chuẩn bị nhân sự cấp ủy ở Đại hội Đảng và nhân sự bầu cử đại biểu Quốc hội.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp mấy nhiệm kỳ gần đây khá thuận lợi.
Mỗi nhiệm kỳ đại hội, cấp ủy các cấp đã được đổi mới khoảng 40%, trong khi mục tiêu chiến lược đề ra đổi mới từ 30 đến 40%.
Riêng Ban Chấp hành Trung ương khóa 9 đổi mới 42%, khóa 10 đổi mới 54,7%, khóa 11 đổi mới 47% và khóa 12 đổi mới là 48%.
Sự trưởng thành phát triển của đội ngũ cán bộ nói chung, đội ngũ cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp nói riêng.
Đã góp phần quan trọng vào những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử của công cuộc đổi mới đất nước.
Tuy nhiên, đội ngũ cán bộ trong hệ thống chính trị đông nhưng không mạnh.
Nếu năm 1997 có hơn 1,35 triệu cán bộ công chức viên chức.
Thì năm 2017, số cán bộ công chức viên chức đã tăng gấp đôi với hơn 2,72 triệu người.
Trong số cán bộ diện trung ương quản lý ở các ban bộ ngành trung ương từ 56 tuổi trở lên còn cao.
Chiếm tới 56,86%. Cơ cấu lĩnh vực ngành nghề chưa thật hợp lý.
Chẳng hạn, trong đội ngũ cán bộ cấp chiến lược có tới 60,49% được đào tạo về kinh tế và luật.
Trong khi chỉ có 16,56% có trình độ về khoa học công nghệ và hợp tác quốc tế.
Về xây dựng Đảng và chính quyền nhà nước.
Chất lượng đội ngũ cán bộ không đồng đều, tình trạng vừa thừa vừa thiếu cán bộ còn xảy ra ở nhiều nơi.
Không ít cán bộ, kể cả cán bộ cấp chiến lược.
Chưa ngang tầm với nhiệm vụ được giao.
Một bộ phận không nhỏ cán bộ thiếu tu dưỡng, rèn luyện.
Có biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Thậm chí vi phạm pháp luật, có biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Chỉ tính trong 10 năm gần đây, các tập đoàn, tổng công ty trực thuộc Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Đã phát hiện hơn 7 vụ vi phạm, trong đó có 280 vụ phải xử lý hình sự.
Hơn 1.700 cán bộ đảng viên phải xử lý kỷ luật đảng.
Và 181 người phải xử lý bằng pháp luật.
Những khuyết điểm yếu kém của đội ngũ cán bộ đã hạn chế đến khả năng phát huy các tiềm năng thế mạnh.
Khi thực hiện các mục tiêu phát triển đất nước, xói mòn niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước.
Làm suy giảm uy tín, vai trò lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng, đe dọa sự tồn vong của Đảng và chế độ.
Như trong bài viết đã chỉ ra, những yếu kém, khuyết điểm của đội ngũ cán bộ là bắt nguồn từ việc công tác cán bộ.
Trong thời gian qua.
Vẫn còn một số hạn chế bất cập, thể hiện ở chỗ một số nội dung trong các nghị quyết kết luận của Trung ương.
Về công tác cán bộ chậm được thể chế hóa, cụ thể hóa.
Có những nội dung đã thể chế hóa, cụ thể hóa nhưng lại thiếu tính khả thi nên kết quả thực hiện chưa cao.
Theo đồng chí Phạm Minh Chính, những hạn chế, khuyết điểm và bất cập nêu trên có cả nguyên nhân khách quan.
Nhưng chủ yếu là do các nguyên nhân chủ quan như là nhận thức của một số cấp ủy, tổ chức đảng.
Lãnh đạo cơ quan, đơn vị và cán bộ đảng viên về cán bộ và công tác cán bộ chưa thật sự sâu sắc, toàn diện.
Sự hạn chế về nhận thức dẫn tới việc quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra, giám sát chưa đầy đủ và toàn diện.
Công tác cán bộ và xây dựng đội ngũ cán bộ chưa ngang tầm nhiệm vụ.
Công tác lãnh đạo chỉ đạo của một số cấp ủy, tổ chức đảng, lãnh đạo cơ quan đơn vị.
Trong thực hiện một số nội dung nêu trong nghị quyết, kết luận thiếu quyết liệt, chưa thường xuyên, chậm thể chế hóa, cụ thể hóa.
Ở nhiều nơi vẫn còn tình trạng thiếu trách nhiệm, chưa gương mẫu, mất dân chủ hoặc nể nang, né tránh, ngại va chạm.
Thậm chí có biểu hiện dùng tập thể để hợp lý hóa ý đồ cá nhân.
Một số khâu trong công tác cán bộ chậm được đổi mới, một số quy trình chưa hoàn thiện, còn lỗ hổng, bị lợi dụng.
Chưa có cơ chế hiệu quả để đánh giá đúng cán bộ, sàng lọc chính xác.
Thay thế kịp thời những người yếu kém về năng lực, uy tín thấp, không đủ sức khỏe.
Trong khi đó, việc bảo vệ cán bộ, nhất là những người dám nghĩ, dám làm còn hạn chế.
Không ít trường hợp có tư tưởng mới, có động cơ đúng đắn, quyết liệt nhưng không được bảo vệ, bị cô lập, vô hiệu hóa.
Đây là nguyên nhân khiến cho đội ngũ cán bộ vẫn còn một số con sâu làm ảnh hưởng đến uy tín và sức chiến đấu của Đảng.
Việc phân công, phân cấp, phân quyền chưa gắn với ràng buộc trách nhiệm.
Với tăng cường kiểm tra, giám sát và kiểm soát chặt chẽ quyền lực dẫn tới tình trạng sợ trách nhiệm.
Đẩy trách nhiệm cho tập thể, thậm chí lấy tập thể làm bình phong cho những ý đồ cá nhân.
Đây là những kẽ hở cho tình trạng chạy chức, chạy quyền và những tiêu cực trong công tác cán bộ.
Vai trò giám sát, phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội trong công tác cán bộ.
Và xây dựng đội ngũ cán bộ chưa ngang tầm với chức năng, nhiệm vụ, chưa đáp ứng đòi hỏi của tình hình thực tế.
Chức năng nhiệm vụ tổ chức bộ máy của cơ quan tham mưu về tổ chức cán bộ chậm được đổi mới.
Chưa đầu tư, quan tâm đúng mức, phẩm chất, năng lực, kinh nghiệm thực tiễn.
Uy tín của một bộ phận cán bộ chưa ngang tầm nhiệm vụ.
Chiến lược cán bộ thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Đã đặt việc xây dựng đội ngũ cán bộ một cách bài bản, khoa học, mang tính chiến lược.
Bảo đảm sự thống nhất giữa đường lối cán bộ với đường lối chính trị.
Giữa giữ vững nguyên tắc tập trung dân chủ với nâng cao năng lực thể chế hóa.
Sự trưởng thành và phát triển của đội ngũ cán bộ hai thập niên qua là minh chứng sinh động.
Khẳng định ý nghĩa, giá trị lịch sử của chiến lược cán bộ và để lại những bài học kinh nghiệm quý giá.
Theo đồng chí Phạm Minh Chính, từ thực tiễn qua 20 năm thực hiện chiến lược cán bộ.
Có thể rút ra một số bài học kinh nghiệm sau.
Một là các cấp ủy, tổ chức đảng, lãnh đạo cơ quan, đơn vị và cán bộ, đảng viên.
Phải nhận thức đầy đủ, sâu sắc về vai trò, vị trí, tầm quan trọng của đội ngũ cán bộ và công tác cán bộ.
Qua đó thấy rõ trách nhiệm của mình đối với tương lai đất nước trong việc đào tạo đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cấp chiến lược để tăng cường đầu tư, chỉ đạo đạt hiệu quả.
Cần phải nêu cao vai trò tiên phong, gương mẫu của cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp.
Nhất là bí thư cấp ủy và người đứng đầu trong công tác cán bộ và xây dựng đội ngũ cán bộ.
Hai là phải đặc biệt chú trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng, đạo đức, lối sống cho đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là phải tăng cường và rèn luyện, thử thách cán bộ qua thực tiễn.
Thực tiễn là môi trường thử thách, tôi luyện tốt nhất để cán bộ trưởng thành.
Để nâng cao bản lĩnh chính trị, nhân sinh quan cách mạng.
Việc kết hợp giữa giáo dục chính trị, tư tưởng, đào tạo qua trường lớp và rèn luyện qua thực tiễn.
Sẽ giúp người cán bộ nhanh trưởng thành và có khả năng vượt qua khó khăn, thách thức.
Ba là phải quán triệt quan điểm giai cấp, đồng thời phải thực hiện chính sách đại đoàn kết dân tộc.
Phát huy sức mạnh của cả dân tộc nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu mà Đảng đã đề ra trong từng giai đoạn cách mạng.
Công tác cán bộ và xây dựng đội ngũ cán bộ là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Nhưng nếu không biết phát huy tốt vai trò của mặt trận, các đoàn thể và sự tham gia tích cực của nhân dân.
Các cơ quan truyền thông thì hiệu quả sẽ bị hạn chế.
Bốn là trong công tác cán bộ và xây dựng đội ngũ cán bộ phải luôn bảo đảm sự hài hòa, hợp lý.
Mọi chủ trương thiên lệch đều không đem lại kết quả như mong muốn.
Đó là việc hài hòa giữa kế thừa và phát triển, giữa xây và chống, giữa tiêu chuẩn và cơ cấu, giữa đức và tài.
Giữa bằng cấp và năng lực thực tiễn, giữa tính phổ biến và đặc thù, giữa thẩm quyền, trách nhiệm của tập thể và cá nhân.
Giữa phân cấp, phân quyền phải với kiểm soát quyền lực, tăng cường kiểm tra, giám sát và ràng buộc trách nhiệm.
Giữa siết chặt kỷ luật, kỷ cương với tạo môi trường để cán bộ phát huy tính chủ động sáng tạo và có cơ chế bảo vệ cán bộ.
Các cấp ủy, tổ chức đảng, lãnh đạo cơ quan, đơn vị đặc biệt quan tâm và phải có trách nhiệm đánh giá, bố trí đúng cán bộ.
Nhất là cán bộ cấp chiến lược và bí thư cấp ủy, người đứng đầu các cấp.
Đây là những người có vai trò quan trọng, quyết định tới kết quả hoạt động của mỗi địa phương, cơ quan, đơn vị.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Việc nhìn lại 20 năm thực hiện chiến lược cán bộ là dịp để chúng ta có điều kiện chiêm nghiệm sâu sắc hơn.
Về những thành công cần kế thừa.
Và phát huy, những hạn chế cần khắc phục và vượt qua, đúc kết những bài học hữu dụng phục vụ cho việc tiếp tục xây dựng đội ngũ cán bộ.
Và đổi mới công tác cán bộ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ cách mạng trong giai đoạn mới.
Là nền tảng cho việc xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, có đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Toàn văn bài viết đăng trên báo Nhân dân số ra ngày mai, thứ hai ngày bảy tháng 5.
Kính mời các đồng chí, quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.